tây nguyên và nam bộ từ ngày mai trở đi khi nhiều động gió đông trên cao hoạt động yếu dần thì mưa giảm xuống ở diện vài nơi
Ngày tới, thời tiết tốt, mưa rông xuất hiện ở một vài nơi và trời có nắng, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn khá ổn định với mức nhiệt là 28 cho đến 31 độ. Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày mai trở đi khi nhiễu động gió đông trên cao hoạt động yếu dần thì mưa giảm xuống ở diện vài nơi. Nhiệt độ ở Tây Nguyên có xu hướng nhích dần lên mức 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, trong ngày trời vẫn có nắng đan xen, nên nhiệt độ giữ ở mức là 29 cho đến 32 độ.
Trên biển, do hoạt động của đới gió đông trên cao suy yếu dần nên tình hình thời tiết xấu ở khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa cũng giảm đi vào ngày mai.
Ở vùng biển phía Nam có xu hướng hình thành trở lại dãnh ấp thấp có trục ở khoảng
Đến 9 độ vĩ Bắc, nên ở vùng biển huyện đảo Trường Sa từ ngày mai mưa rào và rông có xu hướng tăng dần lên ở diện giải rác.
Đề phòng lúc xoáy và gió giật có thể xảy ra trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.